Bột sắn dây là một loại thực phẩm tốt, chứa nhiều dinh dưỡng có lợi, thường được sử dụng chung với những loại thực phẩm khác để nâng cao sức khỏe, trong đó có mật ong.
Tuy nhiên, có một số quan niệm lại cho rằng khi kết hợp với mật ong và bột sắn dây lại gây hại cho cơ thể. Vậy thực hư là như thế nào?
Theo lương y Bùi Đắc Sáng, Hội Đông y Hà Nội, bột sắn dây và mật ong khi kết hợp với nhau không hề tạo ra bất kỳ chất độc chết người và ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của người sử dụng.
Đồng tình với quan điểm của Lương Y Sáng, bác sĩ Trần Thị Thu Vân thuộc Bệnh viện Y học cổ truyền Tuệ Tĩnh cho hay, việc sử dụng bột sắn dây và mật ong gây hại là một quan điểm dân gian chưa được kiểm chứng.
Bên cạnh đó, các nghiên cứu đã chỉ ra rằng bột sắn dây và mật ong khi kết hợp chung còn giúp nâng cao sức khỏe của người sử dụng.
Chúng còn mang lại một số lợi ích như giải độc cơ thể, chữa đau dạ dày, làm mềm mịn da.
Thông tin mật ong ăn với bột sắn dây gây tử vong chỉ là quan niệm lưu truyền trong dân gian.
Theo các nghiên cứu khoa học thì hai loại thực phẩm này không hề kỵ nhau.
Chính vì vậy, khi sử dụng chúng với nhau không thể nào tạo ra ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Ngược lại, mật ong ăn với bột sắn dây còn đem lại rất nhiều lợi ích cho người sử dụng.
Lương y Vũ Quốc Trung, Hội Đông y Hà Nội cũng cho biết, bột sắn dây sau khi tinh lọc chỉ còn tinh bột, khi ăn vào cơ thể sẽ chuyển hóa thành đường glucosa.
Còn mật ong có thành phần hầu hết là đường glucosa và một số loại vitamin, vi lượng, hoạt chất sinh học.
Mật ong là chất bổ dưỡng tốt, có tác dụng chữa bệnh về đường ruột, có tính kháng khuẩn, không hề gây hại.
Về tương tác với bột sắn dây hoàn toàn là sự bịa đặt bởi trong mật ong tính bình, sắn dây có tính mát, kết hợp với nhau không hề gây ra phản ứng nào.
Lương Y Trung cho hay.
Còn theo thạc sĩ bác sĩ Hoàng Khánh Toàn, trưởng khoa Đông y Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Bột sắn dây có độc tính rất thấp, không có tác dụng gây ngộ độc hoặc đột biến nếu sử dụng thường xuyên.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải phân biệt bột sắn dây ta và những loại bột sắn dây ở ngoài thị trường không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó, bột sắn dây không rõ nguồn gốc xuất xứ cho lượng bột nhiều hơn nhưng chất lượng giải nhiệt, mùi thơm không tốt bằng sắn dây ta.
Hơn nữa vì lợi nhuận, người bán hàng thường hay trộn bột sắn dây với những loại bột khác để kiếm lời.
Chuyên gia này khuyến nghị người dân nên tự mua củ sắn dây tươi, tự chế biến hoặc thuê cơ sở uy tín để đảm bảo vệ sinh.
Mật ong thì được hình thành từ quá trình ong thợ hút mật từ những loại hoa có đặc tính kháng khuẩn, chống nấm, chống oxy hóa nhờ vào nguồn dưỡng chất đa dạng.
Từ thời cổ đại, con người đã biết sử dụng mật ong như một loại dược liệu tự nhiên để hỗ trợ trị bệnh cũng như là phương pháp làm đẹp cho những chị em.
Qua nhiều năm, mật ong đã trở thành loại thực phẩm không thể thiếu. Ngoài sử dụng như một loại gia vị trong nấu ăn, chế phẩm còn được dùng để hỗ trợ chăm sóc sức khỏe.
Trong đông y, mật ong còn là thuốc bổ dùng cả cho trẻ con bị suy dinh dưỡng và người cao tuổi tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Sắn dây có vị ngọt tính mát, có công dụng giải nhiệt, chữa đau cổ vai gáy, khát nước, đái tháo đường, tiêu chảy, kiết lị.
Sắn dây điều trị cảm nắng, cảm sốt, nhức đầu, có mồ hôi, nóng ruột mệt mỏi.
Vào mùa hè thời tiết oi nóng, một ly nước bột sắn dây sẽ giúp bạn giải khát, chống mệt mỏi, giảm tình trạng say nóng, say nắng.
Bột sắn dây còn giúp trung hòa tính axit trong niêm mạc, giảm tình trạng viêm dạ dày rồi kích thích.
Về cơ bản, bột sắn dây lành tính và tốt cho sức khỏe.
Trong số các thực phẩm đại kỵ của mật ong, theo như tài liệu được ghi chép lại, không có bột sắn dây.
Cả hai vị thuốc mật ong và bột sắn dây đều có vị ngọt tính bình, có tác dụng thanh nhiệt giải độc. Vì vậy, sự kết hợp.
Của chúng không hề gây ra phản ứng cho sức khỏe. Bột sắn dây sau khi tinh lọc chỉ còn tinh bột, khi ăn vào cơ thể sẽ chuyển hóa thành đường glucosa.
Còn mật ong có thành phần hầu hết là đường glucosa và một số loại vitamin, vi lượng, hoạt chất sinh học.
Mật ong là chất bổ dưỡng tốt, có tác dụng chữa bệnh về đường ruột, có tính kháng khuẩn, không hề gây hại.
Bạn hoàn toàn có thể thực hiện pha bột sắn dây uống như thông thường và thêm một thìa cà phê mật ong.
Cách thực hiện pha bột sắn dây mật ong như sau.
Chuẩn bị bột sắn dây, nước sôi, mật ong.
Thực hiện khi cho một lượng bột sắn dây vừa đủ, chỉ nên sử dụng bột sắn dây tối đa là 30 gram một ngày vào ly.
Đổ nước sôi vào, từ từ khuấy.
Tiếp theo là bạn cho một thìa cà phê mật ong, thưởng thức như bình thường.
Lưu ý nên sử dụng nước sôi để đảm bảo bột sắn dây được nấu chín kỹ hơn.
Hạn chế tình trạng bột bị sống, vón cục gây đau bụng khi sử dụng.
Lợi ích của bột sắn dây đối với sức khỏe.
Bột sắn dây là loại nguyên dược liệu mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe được nhiều gia đình tin dùng.
Đầu tiên, tinh bột sắn dây có chứa tinh bột kháng, một loại tinh bột có thể giúp nuôi dưỡng các loại vi khuẩn có lợi cho đường ruột, hạn chế viêm nhiễm.
Hơn nữa, loại tinh bột này có khả năng giúp cải thiện sức khỏe, trao đổi chất.
Ngoài ra còn hạn chế gia tăng tiểu đường ở tiểu đường tuyết 2.
Thứ hai, nguồn vitamin dồi dào trong bột sắn dây có thể giúp cơ thể chống lại oxy hóa, hỗ trợ tăng cường miễn dịch cho cơ thể và gia tăng khả năng sản xuất collagen, giúp làm đẹp từ bên trong.
Bạn có thể cảm nhận được sắc thái của cơ thể thông qua một thời gian uống bột sắn dây.
Thứ ba, bột sắn dây có thể giúp cơ thể trao đổi chất tốt hơn, kiểm soát mức cholesterol trong cơ thể, hạn chế phát triển của chất béo xấu trong cơ thể.
Không những thế còn có khả năng hỗ trợ xương khớp.
Bột sắn dây có thể giúp xương chắc khỏe hơn.
Một lợi ích nữa của bột sắn dây đó chính là giúp hạ nhiệt.
Theo nghiên cứu của y học cổ truyền, bột sắn dây được xem là một loại nguyên liệu có tính hàn và giúp giải nhiệt một cách vô cùng hiệu quả.
Vì thế, ở trường hợp bạn cảm thấy cơ thể bị nóng hoặc bị sốt, có thể uống bột sắn dây để hạ nhiệt.
Tác dụng của mật ong đối với cơ thể.
Thành phần của mật ong chứa hầu hết là đường, khoảng 80%, còn lại là nước, phấn hoa, các khoáng chất, vitamin và protein.
Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi nói mật ong là một nguồn cung cấp dinh dưỡng và năng lượng tuyệt vời cho cơ thể.
Mật ong dễ hấp thu ở gan ở dạng glycogen.
Bạn có thể sử dụng mật ong vào buổi sáng hoặc trước sau khi tập luyện thể dục thể thao để cung cấp năng lượng cho cơ thể.
Mật ong giàu chất chống oxy hóa.
Mật ong không những chứa nhiều dưỡng chất và năng lượng cho cơ thể mà nó còn chứa rất nhiều chất chống oxy hóa.
Bên cạnh đó, trong mật ong cũng chứa một lượng lớn acid hữu cơ.
Mật ong còn chứa rất nhiều vitamin có lợi cho sức mạnh chống oxy hóa trong cơ thể.
Những hợp chất có trong mật ong hoạt động như chất chống oxy hóa.
Tức là có thể vô hiệu hóa các gốc tự do gây hại cho tế bào.
Từ đó làm giảm các nguy cơ mắc bệnh tiểu đường, tăng huyết áp.
Theo một nghiên cứu vào năm 2008 đã chỉ ra rằng.
Sự hiện diện của chất chống oxy hóa enzym và không enzym có tác dụng bảo vệ tim mạch.
Và điều trị chống lại các dối loạn tim, chức năng vận động của tim mạch.
Mật ong có thể chữa bỏng, làm lành vết thương.
Theo dân gian, mật ong có thể được làm bài thuốc để chữa lành các vết thương.
Mật ong xây dựng hàng rào bảo vệ để tránh những tác nhân gây ra tình trạng nhiễm trùng.
Giảm mệt mỏi và cơ bắp.
Mật ong là nguồn cung cấp năng lượng tuyệt vời cho cơ thể.
Giúp cơ thể ở trạng thái ổn định, trì hoãn sự mệt mỏi trong quá trình hoạt động thể lực.
Nó cũng được xem là nguyên liệu cho tế bào, hỗ trợ tình trạng giảm đau nhức cơ bắp.
Mật ong có tác dụng làm đẹp da và tóc.
Đối với phái đẹp, mật ong không còn quá xa lạ trong vấn đề làm đẹp cho da và tóc.
Một số tác dụng của mật ong trong việc làm đẹp bao gồm.
Trị viêm da dị ứng, vẩy nến, điều trị viêm mụn trứng cá, ngăn ngừa lão hóa, giúp tẩy tế bào chết.
Cân bằng độ pH cho làn da, chăm sóc tóc giúp bạn có một mái tóc luôn xuân mượt.
Tuy mật ong và bột sắn dây khi kết hợp với nhau mang lại nhiều lợi ích về mặt sức khỏe.
Nhưng vẫn còn một số lưu ý mà bạn nên biết khi sử dụng để tránh gây ảnh hưởng xấu tới cơ thể.
Bao gồm nên sử dụng trong 30 phút vì bột sắn dây rất dễ bị đông lại.
Không sử dụng nước lạnh để pha tránh bị đau bụng.
Một số người có thể trạng hàn nên tránh sử dụng bột sắn dây và mật ong.
Vì có thể gây ra một số triệu chứng như đau bụng, tiêu chảy.
Không nên sử dụng quá 30 gram bột sắn dây trong một ngày.
Phụ nữ có thai hoặc trẻ em dưới 1 tuổi không nên sử dụng bột sắn dây kết hợp với mật ong.
Qua nhiều năm, mật ong đã trở thành loại thực phẩm không thể thiếu.
Ngoài sử dụng như một loại gia vị trong nấu ăn, chế phẩm còn được dùng để hỗ trợ chăm sóc sức khỏe.
Trong đông y, mật ong còn là thuốc bổ dùng cả cho trẻ con bị suy dinh dưỡng.
Và người cao tuổi tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Sắn dây có vị ngọt tính mát, có công dụng giải nhiệt, chữa đau cổ vai gáy.
Khát nước, đái tháo đường, tiêu chảy, kiết lị.